Ngày 12 tháng 12 tại Hà Nội, Hội Vật liệu Xây dựng Việt Nam phối hợp với Ban Quản lý Dự án Tăng cường sản xuất và sử dụng gạch không nung ở Việt Nam.
Đã tổ chức diễn đàn doanh nghiệp vật liệu xây dựng và vinh danh 51 đơn vị có nhiều đóng góp trong sản xuất và sử dụng vật liệu xây dựng không nung.
Vượt qua nhiều khó khăn trở ngại, cùng với sự hỗ trợ của Quỹ Môi trường Toàn cầu và Chương trình Phát triển Liên Hợp Quốc.
Dự án tăng cường sản xuất và sử dụng gạch không nung ở Việt Nam đã được thực hiện hiệu quả.
Vật liệu xây dựng không nung đã được sử dụng tại nhiều công trình xây dựng, thị phần vật liệu xây dựng không nung tăng lên đáng kể. Bên cạnh cái sự cố gắng của chính mình thì chúng tôi cũng được sự hỗ trợ của địa phương. Trong mấy chục năm qua thì với chính quyền của thành phố là rất ủng hộ chúng tôi. Thứ hai nữa là cũng là cái điều rất là.
Vinh dự và cũng là cái mà nguồn động viên lớn. Chúng tôi được sự quan tâm của Bộ Khoa học, Bộ Xây dựng và quan tâm của Quỹ Môi trường Toàn cầu cũng như UNDP luôn luôn có những cái chương trình và có những cái thời lượng tập trung và hỗ trợ chúng tôi trong quá trình mà phát triển.
Và đẩy mạnh cao những cái sản xuất vật liệu không nung và những cái công nghệ kỹ thuật cao.
Ở góc độ tăng cường năng lực thì dự án đã đào tạo cho 1.700 cán bộ quản lý xây dựng ở địa phương.
Cũng như là các kỹ sư, cán bộ quản lý kỹ thuật ở các doanh nghiệp sản xuất gạch không nung.
Tôi cũng muốn nhấn mạnh ba đóng góp quan trọng của dự án cho đến nay, đó là giảm phát thải khí nhà kính.
Tái sử dụng cho xỉ làm nguyên vật liệu và bảo vệ đất nông nghiệp.
Qua những gì Việt Nam đã làm được, tôi đánh giá Việt Nam là một điển hình tốt để các nước khác có thể áp dụng và học hỏi.
Tôi tin tưởng vào những gì mà dự án đã làm được cho đến nay.
Và UNDP thì luôn sẵn sàng đồng hành với chính phủ Việt Nam để hỗ trợ tiếp tục phát triển ngành vật liệu xây không nung và hướng tới mục tiêu phát triển bền vững.
thông qua diễn đàn doanh nghiệp
Doanh nghiệp vật liệu xây dựng BMF 2019, nhận thức của cộng đồng xã hội về vật liệu xây dựng không nung đã được thay đổi.
Các cơ chế chính sách, tư vấn, hỗ trợ và đào tạo đã giúp cho các doanh nghiệp đầu tư, ứng dụng nhiều công nghệ.
Kỹ thuật tiên tiến để phát triển sản xuất và sử dụng các sản phẩm vật liệu xây không nung có chất lượng cao.
Từ đó thúc đẩy thị trường sản xuất và sử dụng vật liệu xây không nung, góp phần thực hiện mục tiêu phát triển bền vững và thích ứng với biến đổi khí hậu tại Việt Nam.